Tuyên án phúc thẩm. Tổng cục Quản lý Thị trường vừa có công văn gửi Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đồng Nai về việc khẩn trương xác minh, kiểm tra xử lý vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật trong hoạt động kinh doanh xăng dầu trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Cụ thể, trên một số phương tiện thông tin đại chúng mới đây có đăng tải về việc trạm xăng dầu công ty thương mại trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tổng công ty 28 thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Theo phản ánh, các nhân viên cửa hàng trưởng trạm xăng dầu công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên tổng công ty 28 móc túi nhiều khách hàng bằng chiêu trò bơm nối số.
Để kịp thời ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật và bảo vệ quyền cũng như lợi ích chính đáng của người tiêu dùng, Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường tỉnh Đồng Nai chỉ đạo tổ chức kiểm tra, xử lý nghiêm những hành vi vi phạm pháp luật nếu có.
Vào chiều ngày 23 tháng 5, thì Trung tá Phạm Hồng Minh, Phó Giám đốc Công ty Xăng dầu 28, Tổng công ty 28 cho biết đã xử lý các cá nhân liên quan đến thông tin báo chí phản ánh.
Qua làm việc, các nhân viên thừa nhận có việc bơm xăng nối số không trả về không là vi phạm quy trình bán hàng.
Ban giám đốc công ty xăng dầu 28 đã đình chỉ công tác đối với trạm trưởng và trạm phó, đồng thời cử một người thay thế.
Về phía Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đồng Nai, ông Nguyễn Thanh Lâm, Phó Cục trưởng phụ trách Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đồng Nai cho biết, đơn vị.
Chỉ đạo đội quản lý thị trường phụ trách địa bàn thành phố Biên Hòa và đội 389 tỉnh nhanh chóng tiến hành xác minh thông tin và làm việc với các đơn vị liên quan ngay trong chiều ngày hôm nay.
Thấy lợi nhuận cao và dễ làm, Nghĩa là thu mua hàng trăm tài khoản ngân hàng từ người quen.
Sau đó cho một đối tượng ở Philippines thuê lại các tài khoản ngân hàng và được trả công là 100 đô la Mỹ một tài khoản một tháng.
Công an tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố và bắt tạm giam đối với Hoàng Văn Nghĩa.
Trú tại huyện Hòa An về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi mua bán công khai trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Trước đó vào khoảng tháng 5 năm 2022, Nghĩa được một người phụ nữ có tên là Sophia, tên tiếng Việt là Ngọc.
Hiện đang sinh sống và làm việc tại Philippines nhờ mở một số tài khoản ngân hàng và sẽ trả tiền công là 100 đô la Mỹ một tài khoản một tháng.
Sau khi dùng căn cước công dân của mình mở ba tài khoản tại các ngân hàng Techcombank, Vietcombank và MB Bank.
Nghĩa cung cấp cho thông tin cho Ngọc qua nhóm chat trên Telegram được trả thù lao.
Nghĩa tiếp tục hưởng lợi bằng cách dùng giấy tờ của người thân, bạn bè để mở thêm tài khoản tại ba ngân hàng trên.
Hoàng Văn Nghĩa khai thuê thu mua trên 50 tài khoản của những người thân quen ở Cao Bằng, Bắc Kạn và sử dụng trên 100 tài khoản khác nhau.
Sau khi trừ chi phí, Nghĩa được Ngọc trả 60 đến 70 triệu đồng một tháng.
Khám xét đối với bị can thì cơ quan cảnh sát điều tra đã tạm giữ.
Ba sim, 58 thẻ ATM, 16 điện thoại, hơn 123 triệu đồng.
Kết quả sao kê 9 tài khoản ngân hàng do Nghĩa thu thập, lực lượng công an đã xác định từ tháng 11 năm 2022 đến tháng 4 năm 2022.
Tổng số tiền giao dịch qua các tài khoản này là trên 978 tỷ đồng.
Cũng tại Cao Bằng, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phối hợp với công an huyện Trùng Khánh.
Công an xã Quang Hán, tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh tiến hành bắt một vụ.
Bốn đối tượng có hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất nhập cảnh trái phép hoặc ở lại Việt Nam.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 22 tháng 5, Chảo Vàng Phẩy, sinh năm 2002, trú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Cùng với hai người khác là Đặng Tròi Phu sinh năm 1996 và Đặng Tòn Sảnh sinh năm 2001.
Cùng huyện nhận được một cuộc gọi từ một người xưng tên San muốn thuê và đưa 12 người Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Với giá là 2.400.000 đồng.
Để thuận lợi thực hiện hành vi phạm tội, ba đối tượng Phẩy, Phu và Sảnh rủ thêm Phùng Tròi Xỉu sinh năm 2000 cùng tham gia.
Sau đó bốn đối tượng đã đến thị trấn Trà Lĩnh, huyện Trùng Khánh và chở 6 người đến khu vực biên giới thuộc xã Quang Hán, huyện Trùng Khánh.
Đối tượng Phẩy ở lại trông người, còn lại ba đối tượng khác là Phu, Sảnh và Xỉu quay lại đón tiếp 6 người còn lại và bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Về phần Phẩy, do chờ quá lâu nên đối tượng đã đưa 6 người đến chỗ hẹn trước và giao cho một người đàn ông Trung Quốc để nhận số tiền là 1.200.000 đồng.
Sau đó Phẩy bỏ về nhà và bị lực lượng chức năng triệu tập ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển thực phẩm không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc rõ ràng.
Cụ thể vào tối ngày 23 tháng 5.
Tại đường quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Kỳ Thọ, huyện Kỳ Anh.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường thuộc Công an tỉnh Hà Tĩnh đã nhanh chóng phối hợp với các đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra đột xuất.
Và bắt giữ một xe tải mang biển kiểm soát 14H 032828 do Lê Xuân Hùng sinh năm 1900.
Trú tại huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh, chở 300 kg tôm bốc mùi hôi thối và không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc rõ ràng.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành tạm giữ xe và tất cả các hàng hóa để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Mua hàng trên mạng thì hiện đã trở nên phổ biến.
Nhiều người thường hay để ý trang bán hàng là có bao nhiêu lượt thích, đánh giá và được nhiều người quan tâm hay không.
Nếu trang bán hàng đó bị nhận xét chất lượng sản phẩm kém.
Thì người mua sẽ bỏ qua.
Tuy nhiên, với những trang bán hàng được nhiều đánh giá tốt và hàng nghìn lượt thích, lượt đánh giá tích cực.
Thì chắc chắn đó là một dấu hiệu để khách hàng tin tưởng mua sản phẩm.
Nhưng liệu rằng đây có phải là dấu hiệu đáng tin tưởng hay không?
Thì câu trả lời là bạn vẫn cần cẩn trọng.
Bởi trên thực tế thì ngay cả với những trang bán hàng có đánh giá tốt.
Thậm chí là có hàng chục nghìn lượt yêu thích.
Khách hàng vẫn mua phải hàng kém chất lượng.
Dịch vụ seeding sử dụng các nick ảo để tăng lượng tương tác chính là thủ phạm.
Dịch vụ này hiện được chào bán tràn lan trên mạng với đa dạng gói dịch vụ.
Chỉ cần từ 1 đến 2 triệu đồng.
Người bán hàng sẽ được cung cấp các nick ảo và tạo ra lượng like khủng.
Đánh giá tốt cho các trang bán hàng.
Đa phần các trang bán hàng trực tuyến hiện nay đều coi dịch vụ seeding là một phương thức để quảng bá sản phẩm.
Tuy nhiên, nếu được dùng ở những trang bán hàng, bán sản phẩm chất lượng tốt thì sẽ không vấn đề gì.
Nhưng nếu được sử dụng ở những trang bán sản phẩm kém chất lượng thì người chịu thiệt cuối cùng vẫn là người tiêu dùng.
Vì vậy, người mua hàng cần tỉnh táo giữa rừng thông tin bán hàng trên mạng hiện nay. Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật những tin.
Kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam. Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết.
Đã dẫn giải phương tiện thủy nội địa, vận chuyển khoảng 200 mét khối cát không rõ nguồn gốc.
Về tới cảng hải đội 301 để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Khoảng 1 giờ ngày 23 tháng 5, trên khu vực biển cách cửa Hàm Luông, tỉnh Bến Tre về phía đông.
Khoảng 20 hải lý, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện và tiến hành.
kiểm tra phương tiện thủy nội địa số hiệu hg hai nghìn bốn trăm bảy mươi sáu con số đăng kiểm v ba triệu bốn trăm linh một nghìn sáu trăm chín mươi tám
Thời điểm này trên xà lan có 6 thuyền viên do ông Vũ Văn Bảy, sinh năm 1979, quê Hải Dương làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Bảy, trên phương tiện đang chở khoảng 200 mét khối cát.
Nhưng không có giấy tờ chứng minh hợp pháp theo quy định của pháp luật.
Hiện lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đang tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Hướng đến mục tiêu mở rộng quy mô lễ hội trái cây Nam Bộ vươn tầm khu vực Đông Nam Á.
Quảng bá du lịch Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng cũng như du lịch Việt Nam nói chung đến du khách quốc tế.
Qua đó tạo mối quan hệ hợp tác cùng phát triển với các nước trên thế giới.
Lễ hội trái cây Nam Bộ Suối Tiên Farm Festival 2023 được tổ chức tại công viên văn hóa Suối Tiên, Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 1 tháng 6.
Là sự kiện được mong chờ đón đầu cho mùa cao điểm du lịch hè năm nay.
Lễ hội chính thức khai mạc vào ngày 1 tháng 6 năm 2023 với sự tham gia của Hội hữu nghị Việt Nam.
Với các quốc gia Việt Nam ASEAN, Việt Nam Ấn Độ, Việt Nam Indonesia, Việt Nam Campuchia.
Cùng những chương trình nghệ thuật đặc sắc thể hiện tình giao lưu hữu nghị giữa các nước.
Tất cả sẽ mang đến sắc màu đa quốc gia cho mùa lễ hội thêm ấn tượng, mới lạ và độc đáo.
Qua đó, nâng cao tình hữu nghị hợp tác đối ngoại nhân dân của Việt Nam.
Nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Điểm nhấn của lễ hội năm nay là việc chính thức ra mắt bộ sưu tập trái cây cao cấp.
Độc lạ quý hiếm, có nguồn gốc xuất xứ từ các nước trên thế giới, được trồng.
Tại nông trại Suối Tiên Farm.
Cùng với đó là hàng loạt chương trình như hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây.
Hội sưu tập trái cây khổng lồ và diễu hành, lễ hội trái cây Nam Bộ.
Suối Tiên Farm Festival 2023 sẽ diễn ra từ ngày 1 tháng 6 đến hết ngày 31 tháng 8 năm 2023.
Theo Hiệp hội Rau quả Việt Nam cho hay, 4 tháng đầu năm 2023, Việt Nam chi gần 600 triệu đô la Mỹ.
Để nhập khẩu rau quả, tăng 1,57% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện Trung Quốc đang đứng vị trí số 1 với tổng kim ngạch xuất khẩu rau quả.
Trong 4 tháng đầu năm 2023 đạt 211,962 triệu đô la Mỹ, tăng 5,59% so với cùng kỳ năm trước.
Tiếp đến là Mỹ với 85,131 triệu đô la Mỹ.
Cùng kỳ năm ngoái, nhập khẩu đạt 97,387 triệu đô la Mỹ.
Vị trí đứng thứ ba là thị trường Australia với kim ngạch nhập khẩu 41,472 triệu đô la Mỹ.
Cùng kỳ năm ngoái, nhập khẩu là 49,284 triệu đô la Mỹ.
Đứng vị trí thứ tư và thứ năm lần lượt là thị trường Myanmar và Campuchia.
Với con số xuất khẩu lần lượt là 37,496 triệu đô la Mỹ và 25,898 triệu đô la Mỹ.
Về thị phần nhập khẩu rau quả.
Hiện Trung Quốc chiếm 37,88%, Hoa Kỳ chiếm 15,22%, Australia chiếm 7,41%, Myanmar chiếm 6,7%, Campuchia chiếm 4,.
Dự kiến, kim ngạch xuất khẩu nhóm hàng rau củ năm 2023 của Việt Nam sẽ đạt 4 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 20% so với năm ngoái và phần tăng thêm này hoàn toàn khả thi nếu xuất khẩu sầu riêng đạt mục tiêu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Từng là nơi kinh doanh sầm uất.
Nhất nhì thành phố Hồ Chí Minh với nhiều thương hiệu lớn.
Nhưng từ sau đại dịch, con đường Hai Bà Trưng, quận 1 chỉ còn những mặt bằng không được sử dụng với chi chít những bản rao cho thuê.
Như tại mặt bằng nằm tại ngã ba Hai Bà Trưng, Nguyễn Văn Chiêm, quận 1 này.
Dù đã treo bảng nhiều năm, nhưng mặt bằng này vẫn chưa có người thuê.
Nếu trước đây, giá thuê được môi giới báo lên đến 1 tỷ đồng một tháng.
Đến nay, dù chủ nhà chấp nhận phương án xé lẻ ba mặt bằng để dễ tìm khách.
Nhưng cũng rất khó khăn.
Cũng nằm ngay tại mặt tiền ngã tư Hai Bà Trưng, Nguyễn Đình Chiểu, quận 3.
Mặt bằng rộng 1.000 m2 này từng được một doanh nghiệp chuyên phân phối hàng thời trang cao cấp thuê, đã đóng cửa từ đầu năm 2000.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa có đơn vị nào thuê lại, dù đây từng được coi là mặt bằng vàng.
Tình trạng bỏ trống lâu ngày đã khiến các mặt bằng xuống cấp trầm trọng cả bên trong lẫn bên ngoài.
Do đó, đơn vị nào muốn thuê sẽ phải bỏ thêm một khoản chi phí lớn để cải tạo, nâng cấp.
Theo các chuyên gia.
Với tình hình kinh tế khó khăn trong thời gian qua, đã khiến các doanh nghiệp có xu hướng rút khỏi khu vực trung tâm để giảm chi phí.
Đã khiến thị trường này chưa biết đến bao giờ mới có thể phục hồi.
Thời gian gần đây, cổ phiếu lớn liên tục kìm hãm thị trường, ngay cả trong những phiên thị trường khởi sắc.
Các mã lớn chỉ đóng vai trò giữ nhịp.
Trái lại, dòng tiền đầu cơ hoạt động mạnh, đích đến vẫn ưu ái nhóm vốn hóa vừa và nhỏ.
Theo các chuyên gia, chỉ số VN Index cũng đang có dấu hiệu hụt hơi trong ngắn hạn.
Do đó, nhà đầu tư tạm đứng ngoài thị trường hoặc chỉ tham gia với một tỷ trọng thấp.
Đánh giá những phiên giao dịch tuần qua, có thể thấy dòng tiền đầu cơ vẫn đang ưu tiên ở các cổ phiếu thanh khoản vừa.
Vốn hóa nhỏ khi nhóm 12 mã kịch trần xuất hiện.
LDG, DXS, ABS, TDC, LSS, VDS khá lớn.
Lý giải nguyên nhân, nhiều chuyên gia cho rằng dòng tiền vào chứng khoán.
Vẫn còn yếu, nên việc chọn mua cổ phiếu nhỏ, giá thấp cũng là điều dễ hiểu.
Cùng với kết quả kinh doanh quý 1 kém khả quan, khiến các cổ phiếu lớn không giữ được sự quan tâm của dòng tiền.
Khi mà những cổ phiếu lớn mà có sóng thì sau đấy nó sẽ lan truyền dần đến cổ phiếu mid cap và cổ phiếu penny.
Tại vì dòng tiền thì chưa có dòng tiền mới vào nhiều.
Chính vì vậy dòng tiền vẫn ở lại thị trường và nó quay vòng giữa các nhóm cổ phiếu với nhau.
Thì thông thường thì đối với khi mà cổ phiếu penny mà có sóng ấy, thì thường là sóng cuối của thị trường.
Cũng khó có thể giúp thị trường tăng mạnh trở lại được nữa.
Thì sóng của penny có thể đến từ việc là dòng tiền yếu.
Dòng tiền yếu thì người ta thường chọn nhóm penny để dễ có thể là tăng giá nhiều hơn.
Yếu tố thứ hai nữa là cái câu chuyện riêng biệt ở từng nhóm, ở từng các cổ phiếu.
Khi mà cái kết quả kinh doanh trong quý 1 vừa qua chúng ta thấy rằng là hầu như là nó không có mấy khả quan.
Và nó ảnh hưởng đến cái tình hình định giá của các doanh nghiệp vốn hóa lớn.
Thì như vậy thì điều này có thể cho thấy rằng là cái dòng tiền sẽ lựa chọn những cái cổ phiếu có tính ngắn hạn.
Và tìm kiếm những cái cơ hội rất ngắn hạn trong cái thời gian vừa qua.
Và bằng chứng chúng ta thấy rằng là từ từ trong 3 tháng gần đây thì cái chỉ số VN Small Cap có mức tăng trưởng là 8%.
Trong khi đó là cái nhóm cổ phiếu trong chỉ số VN Midcap thì chỉ có mức tăng trưởng là.
Và chỉ số VN30 là gần 1%.
Bên cạnh đó, tháng 5 là thời điểm vùng trống thông tin.
Do đó, trong khi chờ đợi nghe ngóng thị trường, nhà đầu tư sẽ chọn những cổ phiếu nhỏ.
Sức ảnh hưởng thấp để gia tăng giá trị trong thời gian ngắn.
Đây cũng là thời điểm thích hợp để mở sân chơi của đầu cơ. Chúng ta có thể nhìn lại là cái tính thống kê của các chu kỳ của thị trường. Thì sau mỗi cái chu kỳ mà thị trường bước vào cái giai đoạn khủng hoảng trước đó, hay nói cách
Thì và chu kỳ giảm này phải xảy ra kéo dài. Thì sau mỗi cái chu kỳ giảm xảy ra kéo dài thì thị trường sẽ đến cái giai đoạn là cân bằng. Và tôi cho rằng là hiện nay thị trường nó đang ở giai đoạn cân bằng. Và trong cái giai đoạn cân bằng và sideways đi ngang như hiện nay á, thì cái tính hoạt động của nhóm cổ phiếu đầu cơ thường sẽ có mức tăng trưởng tốt nhất trong cái giai đoạn đầu. Thì sau khi mà bước qua khỏi cái giai đoạn đầu tăng hồi phục này.
Thì sau đó là dòng tiền mới quay trở lại những cái nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn, hay nói cách khác là những cái dòng cơ bản hơn.
Theo các chuyên gia, vấn đề với các cổ phiếu vừa và nhỏ là việc nhận được dòng vốn nóng ngắn hạn.
Với tốc độ luân chuyển quá nhanh.
Do đó, nhà đầu tư ngắn hạn sẽ dễ rơi vào tình trạng trở tay không kịp.
Ngoài ra, chỉ nên đánh tỷ trọng nhỏ, lãi nhỏ cũng có thể chốt.
Tuyệt đối tránh trạng thái hưng phấn với biên độ lên xuống.
Lượng khán giả xem phim chiếu mạng trả phí ngày một gia tăng.
Trong đó chiếm phần lớn là giới trẻ với độ tuổi ngày một mở rộng.
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại là trong thời gian qua, không ít bộ phim bị phát hiện.
Truyền tải thông điệp bạo lực tiêu cực, thậm chí bao hàm thông tin sai phạm về chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trong năm 2020, trên nền tảng Netflix xảy ra nhiều vụ liên quan đến.
Việc chiếu những bộ phim có nội dung xuyên tạc lịch sử, vi phạm chủ quyền biển đảo, lãnh thổ Việt Nam.
Bộ phim Gửi thời thanh xuân ấm áp của chúng ta bị yêu cầu gỡ.
Vì chứa hình ảnh bản đồ vi phạm chủ quyền Việt Nam xuất hiện trong tập 9.
Sau đó bộ phim Madam Secretary, bà ngoại trưởng buộc phải gỡ bỏ.
Việc chú thích địa danh Hội An của Việt Nam thành Phù Lăng Trung Quốc.
Tháng 6 năm 2021, Netflix cũng đã gỡ bỏ bộ phim truyền hình Pi Gap có độ dài 6 tập.
Do có những hình ảnh vi phạm chủ quyền biển đảo Việt Nam.
Chúng ta thấy là có những bộ phim họ phản ánh sai lệch hoàn toàn về vấn đề chủ quyền biển đảo cũng như là vấn đề về lịch sử hoặc là vấn đề chính trị tại Việt Nam. Ngoài ra thì cái việc mà chúng ta thấy rằng là rất nhiều những cái phim mà chúng tôi hay gọi là những cái bộ phim giang hồ trong ngoặc kép, nó tồn tại một cách rất là nhan nhản thì tác động rất lớn đến tâm lý của trẻ em cũng như ảnh hưởng đến vấn đề là trị an của đất nước. Trong giai đoạn đầu.
Chiếu mạng phát triển ồ ạt trên các nền tảng trực tuyến miễn phí, điển hình là trên YouTube.
Khán giả gần như bội thực với loạt nội dung về giang hồ.
Các tập phim ngập tràn cảnh nóng.
Điều lo ngại là khác với các nền tảng có thu phí.
Thì việc truy cập theo dõi các nội dung trên YouTube cực kỳ dễ dàng.
Thiếu những cảnh báo phân loại độ tuổi.
Việc những khán giả trẻ, thậm chí là trẻ em.
Tiếp cận những nội dung 18 cộng này.
Để lại nhiều rủi ro về nhận thức.
Điều khiến không chỉ các bậc phụ huynh mà cả người làm phim bức xúc.
Là từng cái giai đoạn, những nền tảng chiếu phim xuyên biên giới.
Lại nằm ngoài vòng quản lý của luật điện ảnh.
Tức đang buông lỏng trách nhiệm biên tập kiểm tra của nền tảng phát hành.
Trước khi đưa phim vào lãnh thổ Việt Nam.
Nhiều ý kiến cho rằng cần phải có các chế tài.
Để quản lý các doanh nghiệp nước ngoài.
Cung cấp phim vào Việt Nam phát sinh doanh thu.
Nhưng phải tuân thủ các điều kiện biên tập nội dung.
Đăng ký hoạt động tại Việt Nam.
Các trường hợp không đăng ký hoạt động đều coi là không hợp pháp.
Có như vậy mới xử lý chặn dịch vụ được khi vi phạm.
Ngoài ra, luật điện ảnh cần quy định phân loại phim.
Thì đơn vị cung cấp phim vào Việt Nam phải làm việc đó.
Chủ thể biên tập là phải từ phía Việt Nam.
Tuân thủ quy định của Việt Nam.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi